Sau khi uống rượu say, Trần Văn Trọn đã mang dao đi chém gây thương tích cho người khác.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang vừa bắt tạm giam Trần Văn Trọn, 28 tuổi.
Trú tại ấp Phú Lễ, xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 6 tháng 11, sau khi nhậu tại nhà, Trần Văn Trọn rủ Huỳnh Thi và một thanh niên khác đi đánh anh Trần Văn Mường.
Vì cho rằng Mường có đánh một người họ hàng của Trọn.
Sau đó cả ba mang theo một cây dao và một cây búa đến nhà anh Mường.
Khi đến nhà Mường thì Chọn và Thi đã xông vào đánh đập phá, làm hư hỏng một số đồ đạc.
Không dừng lại, ba đối tượng còn tiếp tục đi đến nhà cháu anh Mường là Nguyễn Văn Thanh gần đó để đánh Thanh.
Và Chọn đã dùng dao chém anh Thanh gây thương tích 29%.
Còn Thi dùng búa đập phá làm hư hỏng một số bàn ghế trong nhà anh Thanh.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng sự tin tưởng của nạn nhân, Cao Thị Hằng trú tại khóm 6.
Phường 5 thành phố Cà Mau đã chiếm đoạt nhà và đất của nạn nhân.
Công an tỉnh Cà Mau vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Cao Thị Hằng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong khoảng thời gian tháng 5 năm 2000.
Cao Thị Hằng nói dối là mua nhà và đất của Nguyễn Thị Lan, cư ngụ tại phường 6, thành phố Cà Mau.
Để Lan tin tưởng ký hợp đồng ủy quyền cho một người bạn của Hằng.
Tên Võ Yến Ly, trú tại thành phố Cà Mau thực hiện.
Các giao dịch đối với nhà và đất của Lan với giá 3 tỷ đồng.
Ngay sau khi chiếm đoạt nhà đất của Lan, Hằng thông qua Ly chuyển nhượng lại cho một người khác.
để lấy số tiền là 1 tỷ 486 triệu đồng.
Sau khi Lan gọi điện đòi tiền, ngày 16 tháng 5, Hằng và Ly đã đưa cho Lan số tiền là 250 triệu đồng.
Và hứa đến ngày 22 tháng 5 sẽ trả tiếp 2 tỷ đồng.
Số còn lại Hằng sẽ thanh toán trong 30 ngày.
Nhưng sau đó Hằng và Ly không trả tiền cho Lan.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Một cơ sở chuyên chế biến tiêu thụ số lượng lớn mỡ bẩn vừa bị phòng cảnh sát.
Phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Hà Tĩnh kiểm tra phát hiện.
Qua công tác điều tra, lực lượng chức năng phát hiện tại nhà Nguyễn Thiện Bá.
Trú tại phường Thường Nga, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, đang sản xuất dầu mỡ thành phẩm.
Từ đun nấu mỡ động vật được thu gom trong khu vực.
Tại đây, cơ quan chức năng đã thu giữ được hơn 1 tấn mỡ đã bốc mùi hôi thối.
Cơ sở không xuất trình được bất cứ giấy tờ liên quan như giấy phép kinh doanh.
Giấy chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm, giấy chứng minh nguồn gốc xuất xứ mỡ động vật.
Tổng cục Quản lý thị trường vừa chính thức công bố số điện thoại đường dây nóng.
Chính thức tiếp nhận thông tin tố giác hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm.
hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ từ ngày hai mươi chín tháng mười một đó là một nghìn chín trăm linh tám trăm tám mươi tám sáu trăm năm mươi năm
Theo đó, số hotline 1900 888 655 sẽ hoạt động 24 trên 7 để phản ánh thông tin nhằm phát hiện sớm.
Ngăn chặn kịp thời về các hành vi vi phạm pháp luật trong lĩnh vực quản lý thị trường.
Đồng thời tiếp nhận ý kiến đóng góp và tăng cường sự giám sát của xã hội đối với hoạt động.
Của lĩnh vực quản lý thị trường, góp phần hạn chế những tiêu cực có thể phát sinh.
Ngoài ra, số hotline 1900 888 655, Tổng cục Quản lý thị trường sẽ tiếp nhận thông tin tố giác.
Từ người dân và doanh nghiệp về các hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Hành vi xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, hành vi vi phạm pháp luật về chất lượng.
Đo lường, giá, an toàn thực phẩm, hành vi vi phạm pháp luật về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Và hành vi gian lận thương mại theo quy định của pháp luật.
Các thông tin phản ánh về đạo đức công vụ của công chức hành pháp.
Tháng 11 năm 2019 ghi nhận mốc mới của du lịch Việt Nam với lượng khách quốc tế đạt trên 1,8 triệu lượt người.
Cao nhất từ trước đến nay.
Tính đến hết tháng 11 năm 2019, tổng số khách quốc tế đến nước ta trong 11 tháng đạt gần 16,3 triệu lượt người.
Tăng 15,4% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 11 tháng của năm nay, khách quốc tế đến nước ta từ châu Á đạt gần 13 triệu lượt người.
Tăng 18,2% so với cùng kỳ năm trước.
khách đến từ châu âu ước tính tăng sáu ba so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám và tăng ở hầu hết các thị trường
các thông tin phản ánh về đạo đức công vụ của công chức hành pháp luật về chất lượng
Cũng theo Tổng cục Thống kê, doanh thu du lịch lữ hành 11 tháng ước tính đạt 41,7 nghìn tỷ đồng.
Chiếm 0,9% tổng mức và tăng 12,2% so với cùng kỳ năm 2018.
Do một số địa phương có thế mạnh về du lịch đã triển khai các chương trình quảng bá, thu hút khách trong và ngoài nước.
Mục tiêu của du lịch Việt Nam trong năm 2019 là đón từ 17,5 đến 18 triệu lượt khách quốc tế.
Phục vụ 85 triệu lượt khách du lịch nội địa, tổng thu từ khách du lịch.
Ước đạt 700.000 tỷ đồng.
Trong năm 2020, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực như năm 2019.
Dự kiến kỳ thi vẫn được tổ chức thi hai đợt nhưng mở rộng địa điểm thi ở 4 tỉnh thành.
Trung tâm Khảo thí và Đảm bảo chất lượng giáo dục Đại học Quốc gia Tp Hcm vừa có phương án tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực.
Trong năm 2020 với dự kiến một số điểm điều chỉnh.
Kỳ thi đánh giá năng lực năm 2020 dự kiến tổ chức hai đợt thi. Đợt.
Một là ngày 29 tháng 3 năm 2020, tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh, Bến Tre, An Giang, Khánh Hòa.
Đợt 2 là ngày 5 tháng 7 năm 2020 tại thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Nha Trang.
Năm 2019, kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia Tp Hcm thu hút hơn 40.000 thí sinh.
Nhiều tỉnh thành tham gia dự thi.
Tám đơn vị thành viên của đại học này dành tối đa.
40% chỉ tiêu ở từng ngành, nhóm ngành xét tuyển bằng điểm thi đánh giá năng lực.
Với thang điểm 1.200, điểm chuẩn ở các trường trên dao động từ 650 đến 980 điểm.
Đã tổ chức lấy ý kiến dự thảo đề án đặt đổi tên gần 140 tên đường.
Và công trình công cộng trên địa bàn thành phố. Đáng chú ý, một vấn đề của đề án cho đến nay.
Đang nhận được những ý kiến trái chiều, đó là việc đưa tên hai giáo sĩ có công lớn.
Cho việc sáng lập chữ quốc ngữ là Francisco de Pina và Alexandre de Rhodes.
Để đặt tên cho hai tuyến đường.
Sở dĩ Sở Văn hóa Thể thao thành phố Đà Nẵng tham mưu của lãnh đạo thành phố với hội đồng đặt đổi tên đường.
Của thành phố đưa tên của hai giáo sĩ phương Tây vào đặt tên đường lần này, vì trong những năm gần đây có một số cuộc hội thảo khoa học được.
sở dĩ sở dĩ sở văn hóa tp đà nẵng tham mưu của lãnh đạo tp với hậu đặt đổi tên cho hai tuyến đường
Giang, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu và Sóc Trăng trong công tác phòng chống tội phạm. Thực hiện quy chế phối hợp giữa Công an 6 tỉnh trong công tác phòng chống tội phạm được triển khai nghiêm túc, hiệu quả. Trong 2 năm qua, Công an 6 tỉnh đã trao đổi 402 lượt thông tin về phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm, kịp thời phối hợp bắt giữ, ngăn chặn 117 đối tượng có liên quan đến các hành vi như giết người, mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản, bắt 95 đối tượng gây án trốn về địa phương, bắt 111 đối tượng truy nã.
Sáng ngày 29 tháng 11, Công an thành phố Cần Thơ phối hợp với Bệnh viện Huyết học Truyền máu Cần Thơ tổ chức hiến máu tình nguyện.
Phục vụ nhu cầu cấp cứu điều trị cho người bệnh trong dịp Tết Canh Tý 2020.
Đợt này có hơn 200 cán bộ chiến sĩ đến từ các phòng nghiệp vụ thuộc công an thành phố và công an quận, huyện gồm Ô Môn, Thốt Nốt, Thới Lai, Cờ Đỏ, Vĩnh Thạnh.
Qua khám sàng lọc thu nhận được 185 đơn vị máu. Đầu năm đến nay, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện đã phát động được 3 đợt hiến máu.
Có khoảng 900 cán bộ chiến sĩ tham gia, thu được gần 800 đơn vị máu.
Hiến máu tình nguyện đã trở thành việc làm có ý nghĩa thiết thực, thể hiện nét đẹp của tuổi trẻ công an thành phố Cần Thơ, góp phần tô thắm thêm truyền thống cống hiến, hy sinh của lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ trong lòng người dân.
Từ kinh nghiệm hơn 10 năm là trinh sát ma túy, Thiếu tá Phạm Hữu Quý đã vận dụng sáng tạo các công tác đảm bảo an ninh trật tự, mang lại bình yên trong thôn, xã.
Trực tiếp xuống địa bàn để giải quyết những mâu thuẫn, tranh chấp giữa các hộ kinh doanh lưu trú du lịch với nhau. Đó là việc làm thường xuyên của Thiếu tá Phạm Hữu Quý, trưởng công an xã Ninh Xuân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Chỉ sau một thời gian ngắn, trên địa bàn xã đã không xảy ra tình trạng tranh giành khách du lịch.

trực tiếp xuống địa bàn để giải quyết những mâu thuẫn tranh chấp giữa các hộ kinh doanh lưu trú du lịch với nhau đó là việc làm thường xuyên của thiếu tá phạm hiễu quý trưởng công an xã ninh xuân huyện hoa lư tỉnh ninh bình